Thưa quý vị, trong khi đó cũng trong chiều ngày 30 tháng 6 thì Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Đồng Nai cùng 4 bị cáo liên quan.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, cựu giám đốc Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai, bị tuyên phạt 13 năm tù.
Nguyễn Hồng Đăng Khoa, nguyên giám đốc công ty nhà Nguyễn, nhận mức án 12 năm tù cùng với tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra, các bị cáo Nguyễn Ngọc Phương, nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học Công nghệ Đồng Nai, Lê Thị An Nhiên, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ Sinh học Đồng Nai và Trần Thị Huỳnh Hương, nguyên trưởng phòng kế hoạch Tài chính Sở Khoa học Công nghệ.
Bị tuyên án về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng năm 2008, Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai.
Quá trình lập hồ sơ triển khai thực hiện dự án nhân rộng mô hình sản xuất rau quả trong nhà màng theo tiêu chuẩn VietGAP và dự án nhà màng nông nghiệp.
Các bị can và một số cá nhân khác đã có nhiều sai phạm trong việc quản lý, sử dụng tài sản nhà nước, không thực hiện đúng trách nhiệm.
Nhiệm vụ được giao gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước với tổng số tiền hơn 28 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa phối hợp cùng với lực lượng chức năng tuần tra.
Phát hiện bắt quả tang một xà lan chở quá tải trên sông Tiền và sử dụng hóa đơn không hợp pháp.
Trước đó, thực hiện kế hoạch phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về khoáng sản trên đường thủy nội địa.
Tổ công tác tại trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu tiến hành kiểm tra xà lan SG 9361 do ông Nguyễn Văn Nhãn điều khiển.
Chở cát sông đang lưu thông trên sông Tiền, đoạn thuộc thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện xà lan trên chở.
Quá vạch giấu nước an toàn.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Nhãn có xuất trình được hóa đơn giá trị gia tăng.
Tuy nhiên, qua tra cứu phát hiện hóa đơn trên không hợp pháp.
Hiện tổ công tác đang tiếp tục phối hợp cùng với công an thị xã Tân Châu và tri cục thuế khu vực Tân Châu.
An Phú xác minh làm rõ nguồn gốc hóa đơn và số cát trên xà lan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và chiều qua, Sở Xây dựng tỉnh Lâm Đồng đã có báo cáo nhanh sơ bộ về nguyên nhân sự cố gây sạt lở ta luy.
Làm ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng và tài sản của các hộ dân tại hẻm 36 Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hai nguyên nhân xảy ra sự cố là do mưa liên tục với lưu lượng lớn và chủ đầu tư đang triển khai công tác đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Lượng nước thấm xuống cộng với khối lượng đất đắp sau lưng tường chắn lớn làm gia tăng áp lực lên ta luy, gây mất khả năng chịu lực.
Dẫn đến sạt lở ta luy bê tông chắn đất, gây sạt lở đất và sụp đổ công trình.
Theo hồ sơ pháp lý, khu đất trên do 4 hộ gia đình quản lý sử dụng, có diện tích khoảng hơn 2.100 m hai.
Các hộ này đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Hạng mục ta lui đã hoàn thành thi công cách đây khoảng một năm.
Tổng chiều dài ta luy trong hồ sơ là 381 m, chiều cao ta luy 13,4 m, giật thành 3 cấp từ 4 đến 4,7 m.
Đối với phần ta luy còn lại có một số vết nứt trên bề mặt đất đắp tại đỉnh ta luy, có nguy cơ tiếp tục gây sạt trượt, gây mất an toàn xung quanh khu vực.
Vụ sạt lở ta luy xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 29 tháng 6 đã khiến 5 người bị thương, 2 người thiệt mạng.
Một công trình hộ dân đã bị trôn vùi, sụp đổ toàn bộ.
Ba công trình của hộ dân bị ảnh hưởng hư hỏng.
Hạ tầng điện nước, đường giao thông trong khu vực vẫn bị hư hỏng, đoạn ta luy bị sụp đổ một phần.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã đặc biệt đối với 5 bị can liên quan đến vụ giết người, tấn công khủng bố tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã ở Đắk Lắk xảy.